Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, Phạm Bình Minh, Giám đốc chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai huyện Mai Sơn, nguyên Giám đốc chi nhánh Văn phòng đất đai huyện Bắc Yên và Lò Duy Thành, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Bắc Yên. Theo cơ quan điều tra, từ năm 2017, lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, Lê Văn Kỳ, Phạm Bình Minh và Lò Văn Thành đã chỉ đạo thực hiện lập hồ sơ chuyển mục đích, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với khu đất xây dựng khách sạn Đồng Tâm và khu đất xây dựng cửa hàng xăng dầu Tuấn Trung tại thị trấn Bắc Yên, huyện Bắc Yên, từ đất dịch vụ thương mại trúng đấu giá thuê 70 năm của nhà nước sang đất ở lâu dài cho người thân quen trái quy định, vi phạm các hành vi bị nghiêm cấm.
Theo luật đất đai. Hành vi này đã gây thiệt hại đến tài sản nhà nước, đủ yếu tố cấu thành tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thao túng thị trường chứng khoán, thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng, Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings và đồng phạm đã phải hầu tòa.
Phiên tòa sơ thẩm được Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở vào sáng nay, 8 tháng 5.
Bảy đồng phạm với Đỗ Thành Nhân gồm Phạm Thanh Tùng, Đỗ Đức Nam, Lê Thị Thu Hương và Lê Thị Thùy Liên.
Với các chức danh Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc, Phó Tổng Giám đốc và nhân viên dịch vụ tài chính của Chứng khoán Chí Việt.
Vũ Ngọc Long, cựu tổng giám đốc Louis Holding, Trịnh Thị Thúy Linh, giám đốc hành chính Louis Holding.
Và Ngô Ngọc Vũ, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Louis Capital.
Theo cáo trạng, thời điểm Đỗ Thành Nhân là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần Louis Holding đã mua cổ phần 6 công ty.
Niêm yết trên sàn chứng khoán. Nhân là người đại diện pháp luật của 3 trong 6 công ty.
Lợi dụng vị trí của mình, Nhân đã khởi xướng, bàn bạc và thống nhất với Đỗ Đức Nam sử dụng nhóm các tài khoản chứng khoán của Nhân.
Để thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán nhằm thu lợi bất hợp pháp.
Đến ngày 6 tháng 10 năm 2021, các bị can kết thúc hành vi thu lợi bất chính hơn 150.
tỷ đồng.
Về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Phiên tòa xem xét kháng cáo của hơn 100 đương sự, gồm 15 trong số 23 bị cáo, 95 người bị hại và 2 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào hồi tháng 12 năm 2022, đánh giá hành vi của các bị cáo gây hậu quả.
Đặc biệt nghiêm trọng, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Các bị cáo là đồng phạm của Luyện bị phạt mức án từ 10 đến 19 năm tù về cùng tội danh.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, bị phạt 30 năm tù. Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện, nhận án 27 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Tòa cũng buộc vợ chồng Luyện liên đới bồi thường toàn bộ số tiền hơn 2.400 tỷ đồng cho các bị hại.
Trong hơn 100 đơn kháng cáo được xem xét tại phiên tòa phúc thẩm hôm nay, có đơn của vợ chồng Luyện. Hội đồng xét xử thông báo nhận được đơn của Võ Thị Thanh Mai.
Đang được tại ngoại, xin hoãn phiên tòa vì bị cáo đang mang thai, sức khỏe yếu phải nhập viện.
Trước thông tin này, chủ tọa phiên tòa cho biết sẽ tiến hành xác minh, đồng thời cho biết hội đồng xét xử không chấp nhận hoãn phiên tòa.
Và vẫn tiếp tục tiến hành xét xử vắng mặt bị cáo Mai. Phiên tòa dự kiến xét xử đến ngày 19 tháng 5.
Một số thông tin cảnh báo đáng chú ý. Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa tiếp nhận phản ánh của một số người dân về việc bị đối tượng tự xưng là nhân viên của Bảo hiểm xã hội.
Lừa đảo chuyển tiền để được cấp lại mật khẩu VSSID, ứng dụng để tra cứu chế độ đóng hưởng bảo hiểm xã.

Đây là một chiêu lừa mới nên cơ quan chức năng cảnh báo tới người lao động để tránh trở thành nạn nhân.
Các đối tượng lừa đảo nhằm vào những người không nhớ mật khẩu của ứng dụng và đã lên Facebook để tìm phương thức lấy lại mật khẩu.
Sau đó qua ứng dụng Messenger, chúng tiếp cận và giới thiệu là nhân viên tiếp nhận hồ sơ của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nếu muốn lấy lại mật khẩu phải đặt cọc tiền, số tiền này sẽ được chuyển trả lại cho cá nhân sau khi nhận được mật khẩu.
Để tạo lòng tin, đối tượng đề nghị bị hại phải đăng ký qua cổng.
Thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cung cấp căn cước công dân, mã số sổ bảo hiểm xã hội, địa chỉ, số điện thoại, tài khoản nhận lại tiền cọc.
Khi bị hại thực hiện theo hướng dẫn và chuyển số tiền đặt cọc 900.000 đồng.
Thì đối tượng báo nhập sai rồi tiếp tục nhắn tin gọi điện yêu cầu bị hại phải nộp tiền tiếp để hoàn tất hồ sơ xin cấp lại mật khẩu mới được lấy lại tiền đặt cọc.
Thưa quý vị, cho vay lãi nặng hay còn gọi là tín dụng đen.
Dù đã được cơ quan chức năng tăng cường chấn áp, nhưng loại tội phạm này luôn biến tướng tinh vi, khiến cho nhiều người vướng bẫy.
Dễ vay là điều ai cũng thấy, nhưng cái mà ít ai ngờ tới đó là khó trả bởi lãi mẹ đẻ lãi con.
Các đối tượng núp bóng các doanh nghiệp, công ty tài chính, đòi nợ, kinh doanh cầm cố để tiếp cận với người dân với thủ tục vay đơn giản.
Tuy nhiên, phía sau những chữ ký trên tờ giấy vay biến tướng dưới nhiều hình thức là hậu quả vô cùng khó lường.
Phóng sự sau đây sẽ tiếp tục là lời cảnh báo tới quý vị.
Tỉnh Phú Thọ bị công an tỉnh Phú Thọ bắt giữ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Ba đối tượng góp vốn để cho người khác vay với lãi suất cao từ 3.000 đồng trên triệu trên ngày đến 5.000 đồng trên triệu trên ngày để thu lời bất chính. Lợi nhuận kiếm được chia đều cho ba người. Đã có rất nhiều nạn nhân dính bẫy do tin lời dụ dỗ cho vay của các đối tượng. Tôi cùng anh Nguyễn Ngọc Hưng và Nguyễn Ngọc Anh rủ nhau góp vốn chung mỗi người 500 triệu đồng để cho vay lãi để thu lời bất chính ạ.
Và sau đó dùng phần mềm, mua phần mềm ở trên mạng để tôi và anh Hưng với anh Ngọc Anh dễ quản lý.
Tổng số tiền của em vay của anh Hưng là 210 triệu với lãi suất là 5.000 một triệu một ngày.
em đã trả lãi cho anh hưng được bốn mươi ba triệu bảy trăm năm mươi nghìn
hiện thủ đoạn của anh hưng là năm triệu một ngày
Hiện thủ đoạn hoạt động cho vay qua các app, website, các trang mạng xã hội, ứng dụng vay tiền trực tuyến trên không gian mạng.
Với lãi suất cao đang gây ra nhiều hệ lụy với cuộc sống của người dân.
Trên thực tế, lực lượng công an đã nhiều lần cảnh báo các phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen, hậu quả hệ lụy do tín dụng đen gây ra.
Tôi khuyến cáo người dân là khi có nhu cầu vay tiền thì nên đến những ngân hàng hoặc tổ chức tín dụng.
Của cơ quan nhà nước cấp phép để vay theo đúng quy định của pháp luật nhà nước.
Tránh cái việc vay tiền mà đối với các đối tượng mà cho vay lãi suất cao thì sẽ rất khó có khả năng chi trả.
Cho các đối tượng thì sẽ gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự hoặc là chính ảnh hưởng đến trực tiếp đến kinh tế hoặc là bản thân của người vay.
Chúng ta có thể phân biệt được đen hay trắng hay là tín dụng hợp pháp hay bất hợp pháp.
Thế thì khi chúng ta đã nhận diện được rồi thì đầu tiên chúng ta cần phải nâng cao cái nhận thức.
Chúng ta phải tự bảo vệ mình, phải nói cá nhân công dân từ 18 tuổi trở lên là pháp luật buộc phải có nhận thức đầy đủ.
Về mặt pháp luật rồi. Thế thì chúng ta phải tự bảo vệ mình trước đã.
Cơ quan công an đề nghị người dân khi phát hiện thông tin về các đối tượng, đường dây liên quan đến việc cho vay qua app.
Website, các trang mạng xã hội, ứng dụng vay tiền hoặc những ai là nạn nhân của tín dụng đen.
Cần kịp thời tố giác, trình báo ngay với cơ quan công an địa phương để kịp thời ngăn chặn.
Điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Bản tin.
Tân Thành Long An đã có yêu cầu Novaland tạm ngừng thực hiện việc phát triển dự án này cho đến khi có thông báo mới.
Novaland khẳng định, ngoài mối quan hệ trên, công ty không nhận được ủy quyền hay bất kỳ hợp tác nào với Tân Thành Long An.
Trong các hoạt động đầu tư, kinh doanh nói chung và việc phát hành trái phiếu nói riêng.
Theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ đưa nội dung chấp hành các quy định.
Về hoạt động đại lý bảo hiểm vào nội dung thanh tra theo kế hoạch thanh tra năm 2022.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, từ cuối tháng 10 năm 2022 đến nay,
Đã nhận được các đơn thư của các cá nhân và tập thể phản ánh một số nội dung liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn.
Manulife Việt Nam và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB trong việc liên kết bán sản phẩm bảo hiểm nhân thọ.
Kết hợp đầu tư Tâm An Đầu tư.
Liên quan đến các thông tin này, theo quy định tại Thông tư số 05 trên 20.
TT-TTCB ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển các đơn thư phản ánh này đến các đơn vị có liên quan để xử lý theo quy định.
Trước việc có nhiều đơn thư phản ánh về tư vấn sản phẩm bảo hiểm không rõ ràng.
Khiến người mua nhầm tưởng đây là một sản phẩm tiết kiệm của ngân hàng, tự ý khai khống thông tin khách hàng.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa nội dung chấp hành các quy định.
Về hoạt động đại lý bảo hiểm vào nội dung thanh tra theo kế hoạch thanh tra năm 2022.
Theo công bố, sản lượng sản xuất của tập đoàn Hòa Phát trong tháng 4 đạt 525.000 tấn thép thô.
Giảm 29% so với cùng kỳ năm 2022, nhưng tăng hơn 19% so với tháng 3 liền trước.
Sản lượng bán hàng các sản phẩm thép các loại đạt 457.000 tấn, giảm 23% so với tháng 4 năm 2022.
Theo đó, sản lượng sản xuất trong tháng 4 đạt 525.000 tấn thép thô.
Giảm 29% so với cùng kỳ năm 2022, nhưng lại tăng hơn 19% so với 3 tháng liền trước. Sản lượng bán hàng các sản phẩm thép các.
Trong đó sản phẩm thép cuộn cán nóng đóng góp 239.000 tấn, cao nhất kể từ đầu năm.
Nhờ được đón nhận tích cực ở các thị trường trong nước và quốc tế.
Lũy kế từ đầu năm, tập đoàn đầu ngành thép này ghi nhận sản xuất giảm 39%.
Còn gần 1,8 triệu tấn thép thô.
Sản lượng bán hàng phôi thép, thép xây dựng, thép cuộn chất lượng cao.

Đạt hơn 1,8 triệu tấn, giảm 34% so với 4 tháng đầu năm 2022.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Hòa Phát Trần Đình Long cho rằng.
Giai đoạn khó khăn nhất của ngành thép đã qua.
Nhưng tốc độ phục hồi sẽ phụ thuộc nhiều vào cầu của thị trường.
Năm nay, Hòa Phát đặt mục tiêu doanh thu hợp nhất tăng 6% lên 150.000 tỷ đồng.
Nhưng chi tiêu lợi nhuận sau thuế toàn tập đoàn lại giảm 5% về mức 8.000 tỷ đồng.
Tương ứng với tỷ lệ biên lãi thuần năm.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, từ đầu năm năm 2023 đến nay, tín dụng đang vào bất động sản.
Tuy nhiên, thị trường địa ốc chưa phục hồi và tiếp tục khó khăn về nguồn cung, thanh khoản.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tính đến ngày 31 tháng 3, tín dụng toàn nền kinh tế đạt trên 12,2 triệu tỷ đồng.
Tăng 10,49% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó cơ cấu tín dụng tiếp tục tập trung vốn cho lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Lĩnh vực ưu tiên theo chủ trương chính phủ.
Thế nhưng, đáng chú ý, tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro gồm bất động sản lại tăng 2,19.
Trong đó kinh doanh bất động sản tăng 6,45%, phục vụ mục đích tự sử dụng tăng 0,25%.
Điều này cho thấy phần lớn hiện nay nhu cầu về bất động sản vẫn có và tập trung chính là nhu cầu ở thực.
Mặc dù là chúng ta nói là cái thị trường bất động sản nó khó khăn.
Tuy nhiên thì cái nhu cầu mà an cư lạc nghiệp vẫn còn rất là lớn.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh một năm là cái lượng nhập cư.
Không là khoảng trên 400.000 người.
Và với cái lượng nhập cư như vậy thì cái nhu cầu bất động sản rất là lớn.
Thì cái phân khúc mà được các khách hàng mà được ưa chuộng ở đây là những bất động sản nó vừa túi tiền.
Vừa túi tiền theo đối tượng.
Ở đây chúng ta đang nói là vừa túi tiền đối với tiền là có thu nhập.
Trong trường hợp này chúng ta phải phân tích nó một cách nó rõ ràng hơn.
Các cái dự án mới không được tung ra bởi vì vấn đề vướng về pháp lý.

Trong trường hợp này thì tăng trưởng tín dụng chủ yếu là người tiêu dùng họ vay để sử dụng tiền vay này.
Để mua các cái dự án, các cái sản phẩm nhà ở nhà mà không thuộc trong dự án nhỏ lẻ hoặc một phần nào đó của dự án.
Tuy nhiên, dữ liệu của Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho thấy thanh khoản trên thị trường.
Lại đang có xu hướng giảm rõ rệt.
Tỷ lệ hấp thụ trong quý vừa qua cũng chỉ đạt khoảng 11%, tương đương hơn 2.700 giao dịch.
Giảm hơn 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cái khả năng để cho họ tiếp cận nguồn vốn.
Và cái khả năng để họ vay với lãi suất nó phù hợp thì không có.
Thành ra là cái nhu cầu đối với những nhà đầu tư kể cả sơ cấp, thứ cấp hiện tại bây giờ đang vẫn khá là thấp.
Những người mua nhà hiện tại bây giờ cũng đang khó khăn trong việc tiếp cận để có thể mua bán nhà cửa.
Thành ra là cái thanh khoản trên thị trường nó đã giảm sút so với thời điểm trước.
Nếu chúng ta nhìn thấy là cái gọi là cái tỷ lệ hấp thụ đối với thị trường nó chỉ rơi khoảng 4% thôi.
Trong khi đó cùng kỳ năm trước 2023 thì cái tỷ lệ hấp thụ lên tới khoảng 7%.
Như vậy thì xét trong giai đoạn ngắn hạn, thanh khoản giảm sút, nhu cầu giảm sút.
Và mặc dù rất nhiều thông tin hỗ trợ cho thị trường nhưng chúng tôi kỳ vọng là thị trường nó sớm quay trở lại.
Theo thống kê của Savin, nguồn cung sơ cấp tại quý 1 năm 2023 giảm 4 điểm phần trăm theo quý và theo năm.
Trong đó, nguồn cung mới chỉ đạt hơn 2.040 căn hộ tới từ hai dự án mới.
Và giai đoạn tiếp theo của hai dự án giảm 30% theo quý và 27% theo năm.
nguồn cung quý một năm hai nghìn hai mươi ba rất là hạn chế
Và từ đây đến cuối năm nữa, mặc dù là Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo cho ngân hàng cũng như là các tổ công tác.
Các người đứng đầu các tỉnh địa phương nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong thời gian qua.
Đặc biệt là Ủy ban nhân dân thành phố đã có những nỗ lực rất lớn, nhưng mà tôi cho rằng còn rất nhiều thời gian để các cơ quan ban ngành.
Cũng như là các bên liên quan có thể giải quyết được những khó khăn trước mắt của cái thị trường bất động sản liên quan đến cái nguồn cung mới.
Mà nguồn cung mới này nó phụ thuộc vào các yếu tố. Thứ nhất là.
Vấn đề quỹ đất, cái thứ hai liên quan vấn đề pháp lý, và cái thứ ba một lần nữa là cái chi phí tài chính mà doanh nghiệp có thể chấp nhận được.
Thực tế, từ tháng 11 năm 2022 tới nay, chính phủ liên tục có những chỉ đạo quyết liệt để tháo gỡ về pháp lý, nguồn vốn cho thị trường bất động sản.
Cụ thể, Nghị quyết 33 đã yêu cầu các cơ quan chính phủ nghiên cứu xây dựng, hoàn thiện và ban hành luật.
Nghị định sửa đổi bổ sung các nghị định hướng dẫn thi hành luật.
Trong đó tháo gỡ các vướng mắc về quy định pháp luật và trình tự thủ tục, cũng như tổ chức triển khai thực hiện các dự án bất động sản.
Về nguồn vốn, Nghị quyết 33 đã đề cập đến việc giãn nợ gốc, lãi vay, cơ cấu lại nhóm nợ, dự án đáp ứng nhu cầu thực, thanh khoản tốt, được tạo điều kiện vay vốn.
Đây được cho là những điểm sáng giúp thị trường sớm phục hồi.
Và những thông tin về thị trường bất động sản thì cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.